Thưa quý vị và các bạn, bệnh viện là nơi dường như không bao giờ có ranh giới giữa ngày và đêm.
Điều này được cảm nhận rõ ràng hơn cả khi có mặt ở khoa cấp cứu của các bệnh viện.
Căng thẳng, khẩn trương, quyết đoán là những từ diễn tả chính xác thực tế rằng.
Mỗi ca trực cấp cứu của các y bác sĩ cũng giống như một cuộc chiến thầm lặng đầy khốc liệt để cứu sống bệnh nhân.
Và khi đã bước vào cuộc chiến ấy, họ thậm chí quên luôn khái niệm thời gian.
Kể cả trong lúc nhà nhà, người người đang nô nức đón xuân và chuẩn bị cho khoảnh khắc giao thừa sắp tới.
Khoảnh khắc thiêng liêng nhất của một năm khi mà năm cũ qua đi để nhường chỗ cho một năm mới.
Với những hy vọng về mọi điều tốt đẹp, thì các y bác sĩ trực cấp cứu vẫn miệt mài, say mê với công việc của mình.
Thì cái trường hợp này chúng ta sẽ phải chỉ định mổ. Trực đêm thì là bệnh viện nào cũng vậy.
Buổi đêm thì chỉ có các bác sĩ trực.
Và lượng bác sĩ thì chỉ đủ để chúng tôi làm những cái công việc là cấp cứu.
Khi mà trực đêm thì có rất là nhiều những cái công việc phát sinh ra.
Giúp chúng tôi là bản lĩnh lớn dần hơn.
Và chúng tôi sẽ có những cái quyết định cũng như là về cái chuyên môn nó sẽ vững vàng hơn.
Thực sự thì với vai trò là chúng tôi trực là bác sĩ cột 1.
Thì chúng tôi sẽ phải quán xuyến tất cả các khoa phòng trong bệnh viện.
Từ khoa cấp cứu đến khoa phòng của bệnh viện.
Chúng tôi phải bao quát được tình hình bệnh nhân của trong viện.
Cũng như là bệnh nhân đến cấp cứu.
Và những cái diễn biến đặc biệt của các cái bệnh nhân.
Nặng hoặc là những diễn biến bất thường của người bệnh nội trú trong bệnh viện.
Và chúng tôi sẽ phải có cái phương hướng xử lý cũng như điều trị.
Hay là phẫu thuật để cho kịp thời hợp lý.
Công việc phải làm trong mỗi ca trực của bọn mình.
Đấy là tiếp đón bệnh nhân vào khám cấp cứu.
Đấy mời bác sĩ khám nhận.
Rồi thực hiện y lệnh rồi chăm sóc bệnh nhân.
Nếu mà có bệnh nhân vào viện thì bọn mình sẽ cho bệnh nhân làm hoàn thiện hồ sơ cho bệnh nhân vào viện luôn.
Còn bệnh nhân nằm lưu thì bọn mình sẽ phải theo dõi ở tại phòng lưu của phòng khám cấp cứu.
Bọn mình thì 5 ngày bọn mình trực một lần.
Phải trực một buổi trực đêm.
Nhưng mà thực ra là trực đêm thì mỗi lần mà đi ra khỏi nhà cũng cảm thấy rất là buồn.
Vì thực ra buổi tối là mọi người được về bên gia đình.
Nhưng mà đến đây thì công việc rồi cũng lôi cuốn theo.
Vì thực ra cũng dù sao thì cũng cảm thấy rất là vui.
Vì được phục vụ và chăm sóc bệnh nhân đến đây.